Tay anh chị có máu mặt, bản lĩnh rất manh động. Thường xuyên giao du với dân xã hội, nhiều tay chân đàn em phải kiêng dè hắn.
Cường có nhiều tiền án tiền sự, nhiều thủ đoạn đối phó với lực lượng công an.
Điều khiến các trinh sát chú ý nhất đó là hắn có những bất minh về kinh tế.
Mặc dù không có công ăn việc làm ổn định, song cuộc sống lại rất khá giả.
Đặc biệt, nhiều nguồn tin từ quần chúng nhân dân cho hay Cường có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình xác minh thì xác định đối tượng Nguyễn Mạnh Cường có mối quan hệ rất phức tạp.
Và thường xuyên tham gia các vụ gây rối trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Bản tính của Cường là đối tượng là rất là manh động và nguy hiểm.
Và khi đã thực hiện hành vi phạm tội sẽ thực hiện đến cùng.
Và khi có điều kiện thì sẽ tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Xác minh sâu về Nguyễn Mạnh Cường.
Các trinh sát nắm được.
Cường có mối quan hệ làm ăn với một đối tượng tên là Nguyễn Đình Hùng.
Sinh năm 1979, nơi cư trú phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về Nguyễn Đình Hùng là đối tượng cũng có nhiều biểu hiện bất minh về mặt kinh tế.
Tại địa bàn thành phố Điện Biên.
Và cũng đưa đang trong cái diện là tầm ngắm của công an tỉnh Điện Biên.
Về cái hoạt động mua bán ma túy.
Có nhiều nguồn tin cho rằng Hùng có quan hệ bất minh với những đối tượng.
Hoạt động ma túy và cũng có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Cho nên là công an tỉnh Điện Biên cũng đưa Hùng vào cái tầm ngắm.
Qua quá trình kiên trì xác minh, các trinh sát đã làm rõ được.
Quan hệ làm ăn giữa Hùng và Cường.
Thực chất chính là giao dịch về việc mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Nguyễn Mạnh Cường và Nguyễn Đình Hùng là những con cáo già lõi đời trong hoạt động này.
Khi biết Cường có nhu cầu mua ma túy, Hùng đã móc nối với một số đối tượng.
Mà hắn quen biết ở tỉnh Điện Biên để đứng ra bán ma túy cho Cường.
Như vậy, hoạt động mua bán trái phép chất ma túy của Cường và Hùng.
Rõ ràng có sự giúp sức của những đối tượng khác.
Nhiệm vụ của cơ quan điều tra lúc này là phải làm rõ.
Trung xác minh các mối quan hệ của Nguyễn Đình Hùng tại Điện Biên.
Các trinh sát phát hiện ra một đối tượng người Mông tên là Lý A Súa.
Sinh năm 1992, cư trú tại xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Thông thạo địa bàn rừng núi, Lý A Súa thường xuyên di chuyển sang khu vực biên giới.
Có mối quan hệ với một số đối tượng mua bán ma túy bên Lào.
Xúa đóng vai trò là người mua ma túy, sau đó giao hàng cho Nguyễn Mạnh Cường.
Theo yêu cầu của Nguyễn Đình Hùng.
Cái tên thứ hai nổi lên được các trinh sát đặc biệt chú ý.
Đó là Trần Đức Thành, sinh năm 1989, cư trú tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Thường xuyên là chơi bời cá độ bóng đá và đã nợ một số tiền rất là lớn, nên Thành đã bị các đối tượng dụ dỗ lôi kéo và hứa là tham gia việc mua bán ma túy là sẽ trả cho tiền Thành, trả công Thành và để Thành lấy tiền lên.
Sau khi đã nắm được các đối tượng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an tỉnh Hòa Bình xác định.
Đây là một đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh với quy mô lớn.
Đặc biệt nguy hiểm cần phải xác lập chuyên án để đấu tranh bóc gỡ.
Lãnh đạo công an tỉnh đã phối hợp và thống nhất.
Với lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy giao cho phòng 3 của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Hòa Bình.
Lập chuyên án VA 719C để đấu tranh làm rõ cái hoạt động của nhóm đối tượng này.
Quá trình đấu tranh chuyên án thì lãnh đạo công an tỉnh Hòa Bình thì luôn luôn là thường xuyên nghe.
Để đánh giá lại cái kết quả công tác xác minh.
Làm rõ đối tượng và yêu cầu đặt ra đối với ban chuyên án là phải làm rõ toàn bộ cái ổ nhóm.
Làm rõ quy luật hoạt động đối tượng, phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Từ đó mà lựa chọn cái thời điểm để phạm.

Đã xác định được nhân thân lai lịch của các đối tượng.
Nhưng để nắm được quy luật hoạt động của chúng là rất khó khăn.
Nhiều tổ công tác đã tỏa đi các tỉnh Hải Dương, Hà Nội, Điện Biên.
Bám chặt địa bàn từ thành phố, đồng bằng đến khu vực rừng núi để xác minh sâu về đối tượng.
Tuy nhiên tại địa phương, mối quan hệ của đối tượng rất phức tạp.
Nếu công tác xác minh không đảm bảo yêu cầu thì rất dễ đánh động đến chúng.
Bởi vậy khi đấu tranh chuyên án, các trinh sát cũng phải lựa chọn những biện pháp phù hợp để đảm bảo thu thập thông tin.

nhiều tổ công tác đã tỏa đi các tỉnh hải dương hà nội điện biên
bám chặt địa bàn từ thành phố đồng bằng đến khu vực rừng núi để đảm bảo thu thập thông tin
Ban chuyên án đã làm rõ được quy luật hoạt động giao dịch mua bán ma túy của các đối tượng.
Đây là một đường dây có thủ đoạn vận chuyển rất.
Tinh vi. Chúng thường lựa chọn.
Thời điểm giao nhận ma túy.
Vào ban đêm. Khi di chuyển trên.
Đường sử dụng nhiều phương tiện ô tô.
Chia thành nhiều nhóm.
Bao gồm nhóm hoa tiêu, nhóm vận chuyển.
Nhóm Hoa Tiêu có nhiệm vụ đi trước.
Cảnh giới. Nếu phát hiện có lực lượng.
Chức năng sẽ thông báo cho xe.
Chở tang vật đi sau. Tìm cách.
Trốn tránh, cất giấu ma túy.
Hoặc chống đối.
Chúng thường xuyên thay đổi.
Về cái phương tiện.
Vận chuyển, thế rồi là.
Đối tượng khác nhau để.
Vận chuyển ma túy cũng như là thuê.
Đối tượng khác nhau để đi hoa tiêu.
Dẫn đường. Mỗi đối tượng.
Thì chúng thực hiện.
Một công đoạn khác nhau. Chính vì vậy.
Cho nên rất khó khăn cho công tác.
Xác minh cũng như công tác đấu tranh.
Ngoài ra nữa thì.
Chúng tôi cũng xác định đây là một đường dây.
Ma túy rất là lớn. Cho nên.
Đối tượng cũng sẽ rất manh động.
Sẵn sàng chống trả lực lượng.
Chức năng nếu như.
Bị phát hiện.
ngày mười tám tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Thông qua công tác nghiệp vụ.
Ban chuyên án phát hiện Nguyễn Mạnh Cường.
Nguyễn Đình Hùng cùng với.
Hai đối tượng khác đi xe ô tô.
Lên Điện Biên mua ma túy.
Nhận định thời cơ phá án đã.
Đến, lãnh đạo Cục Cảnh sát.
Điều tra về tội phạm về ma túy.
Bộ Công an đã bàn và thống nhất.
Với lãnh đạo công an tỉnh Hòa Bình.
Tổ chức phương án đấu tranh bắt giữ.
Sau khi nhận ma túy ngay trong đêm.
Tháng 7, ban chuyên án đã.
Xác định đối tượng bắt đầu di chuyển.
Từ Điện Biên về hướng Hà Nội. 80 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị công an tỉnh Hòa Bình.
Công an huyện Mai Châu, Công an huyện Cao Phong được huy động vào kế hoạch này, đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển để thực hiện nhiệm vụ chặn bắt các đối tượng.
Khi đấu tranh phá chuyên án thì chúng tôi đã chia làm 4 cái tổ.
Trong đó có một tổ đi hoa tiêu để theo dõi giám sát đối tượng.
Từ khi đối tượng vận chuyển ma túy ở Điện Biên, Sơn La về đến địa phận tỉnh Hòa Bình.
Tổ thứ hai là chúng tôi bố trí lực lượng, phương tiện để chặn bắt đối tượng.
Đấy là cái tổ hết sức quan trọng, luôn luôn phải nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Để đề phòng những việc bất trắc như đối tượng có vũ khí hay đối tượng chống trả lao xe vào.
Tổ thứ ba của chúng tôi là cái tổ mà chống đối tượng bỏ chạy.
Còn đối với tổ thứ tư là cái tổ bắt cái đối tượng đi hoa tiêu.
5 giờ sáng ngày 19 tháng 7 năm 2000.
Tổ công tác đã phát hiện ô tô đi hoa tiêu dẫn đường.
Đã di chuyển vào địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Đi sau xe hoa tiêu khoảng 50 km.
Một tổ công tác khác cũng đã xác định được.
Xe chở tăng vật đang di chuyển trên đường.
Trên chuyến xe này cất giấu bí mật những kẻ buôn bán cái chết trắng.
Bí mật này nếu như bị lực lượng chức năng phát hiện và chặn bắt.
Thì cái giá mà chúng sẽ phải trả là không hề rẻ chút nào.
Theo kế hoạch phá án, xe chở tăng vật là xe mục tiêu đánh bắt trước.
Khi xe tăng vật đi đến khu vực bị xóm tiểu khu.
Xã Đồng Bảng, huyện Mai Châu.
Là vị trí đón chặn được bố trí theo phương án tác chiến.
Lực lượng chặn bắt sẽ dùng xe chuyên dụng.
Chặn đường khóa chặt cả phía trước và phía sau.
Đấu tranh với Trần Đức Thành và Lý A Súa gặp rất nhiều khó khăn. Bởi hai đối tượng này ngồi trên xe hoa tiêu nên khi bắt giữ Thành và Súa thì trên xe không có ma túy. Bản thân các đối tượng biết với số lượng 100 bánh heroin phải đối mặt với mức án tử hình.